Tum về tội cố ý gây thương tích. Nạn nhân chính là bố vợ của Thuần. Do mâu thuẫn với vợ và bố vợ trong thời gian dài.
Chiều tối ngày 8 tháng 6 năm 2016, Thuần đã dùng hung khí đánh ngã bố vợ là ông Lê Văn Kỳ, sinh năm 1963.
Sau đó dùng dao chém nhiều nhát khiến tay nạn nhân gần đứt lìa và chân bị gãy.
Sau khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, cơ quan công an đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng.
Mâu thuẫn trong lúc uống rượu, mâu thuẫn trong tình cảm hay đơn giản là không ưng ý về một hai câu nói.
Tất cả đều có thể là nguyên nhân.
tất cả đều có thể là nguyên nhân dẫn đến các vụ cố ý gây thương tích gây mất an ninh trở tự
Phóng sự sau đây được phóng viên thực hiện tại Bạc Liêu tiếp tục gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình trạng cố ý gây thương tích vì mâu thuẫn nhỏ.
Sau đó dùng dao đâm vào người để tự sát.
Theo số liệu thống kê của cơ quan chức năng, từ đầu năm 2016 đến nay, trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu đã xảy ra 38 vụ cố ý gây thương tích liên quan đến 44 đối tượng.
Để công tác đấu tranh phòng chống tội phạm cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại sức khỏe cho người khác đạt hiệu quả cao hơn.
Trong thời gian tới, Công an huyện Vĩnh Lợi cần phát huy hơn nữa những thành tích đã đạt được và thực hiện tốt một số mặt công tác sau.
Phối hợp với các ngành, các cấp.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục, phổ biến pháp luật bằng nhiều hình thức.
Như là trên các phương tiện thông tin đại chúng, lồng ghép trong các buổi họp dân nhằm nâng cao ý thức chấp hành pháp luật trong nhân dân.
Từ đó có ý thức giáo dục con em của mình và cùng với chính quyền tích cực tham gia phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm cố ý gây thương tích.
Để ngăn chặn tình trạng trên, bên cạnh các biện pháp nghiệp vụ của cơ quan công an thì rất cần sự quan tâm vào cuộc của chính quyền địa phương.
Các ban, ngành, đoàn thể và quần chúng nhân dân trong việc tuyên truyền, nâng cao ý thức cho mọi người trong việc góp phần giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức chơi hụi.
Đối tượng Lưu Thúy Hằng sinh năm 1982, trú huyện Hồng Dân, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố và bắt tạm giam.
Theo hồ sơ, Hằng bắt đầu làm chủ hụi từ giữa năm 2010.
Trong quá trình đó, Hằng đã mở nhiều dây hụi và sử dụng tiền của hụi viên để tiêu xài cá nhân. Đồng thời.
Hằng còn bán hụi khống cho bốn người trú cùng địa phương, chiếm đoạt số tiền trên 700 triệu đồng.
Đến đầu năm 2015, Hằng tuyên bố vỡ hụi và trốn khỏi địa phương.
Hóa đơn có trị giá hơn 150 tỷ đồng đã bị lập khống bởi một nhóm đối tượng là các thành viên trong một gia đình.
Vụ việc nghiêm trọng này đã được công an thành phố Đà Nẵng kịp thời phát hiện.
Vào sáng qua ngày 8 tháng 6, Công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với đối tượng Võ Ngọc Quý, 61 tuổi, chú phường Tam Thuận, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Về tội danh mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Lợi dụng chính sách cho phép các công ty doanh nghiệp tự in và phát hành hóa đơn.
Từ năm 2011 cho đến nay, đối tượng Quý cùng các thành viên trong gia đình đã thành lập nên 4 công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Qua các đối tượng cò để liên hệ và thực hiện lập khống các hóa đơn chứng từ cho nhiều đơn vị khác nhau nhằm mục đích trốn thuế nhà nước.
Ước tính, Quý và các đối tượng khác đã lập khống khoảng 5 hóa đơn trị giá hơn 150 tỷ đồng.
Để hợp thức hóa chứng từ đầu vào cho nhiều cơ quan doanh nghiệp trên địa bàn.
Hiện cảnh sát kinh tế công an thành phố đang tiếp tục điều tra và làm rõ các đối tượng có liên quan.
Liên quan đến video clip cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Truy đuổi và đánh hai thanh niên vi phạm luật giao thông đường bộ được đưa lên mạng xã hội trong nhiều ngày qua.
Vào chiều qua 8 tháng 6, Đại tá Phùng Tất Thành, Chánh Văn phòng Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã có những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc này.
Đại tá Phùng Tất Thành, Chánh văn phòng, người phát ngôn Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Lãnh đạo Công an tỉnh Lâm Đồng đã xem kỹ đoạn video clip dài hơn 8 phút trên mạng xã hội.
Liên quan đến việc hai thanh niên điều khiển xe mô tô 49 T7 6701 vi phạm giao thông.
Bị lực lượng cảnh sát giao thông huyện Lâm Hà truy đuổi gần 30 km từ xã Gia Lâm, huyện Lâm Hà.
Đến đoạn đường cao tốc xã Hiệp An, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng thì bị bắt.
Hai thanh niên vi phạm là Nguyễn Văn Dũng sinh năm 1993, trú tại thôn 3 xã Gia Lâm, huyện Lâm Hà.
Và Triệu Văn Giang sinh năm 1993, trú tại đường Hai Bà Trưng, thành phố Đà Lạt, đều không có nghề nghiệp.
Ngoài 6 lỗi vi phạm nghiêm trọng về luật giao thông đường bộ thì các đối tượng này.
Còn thể hiện hành vi chống người thi hành công vụ.
Lực lượng chức năng nghi ngờ đối tượng phạm tội đang trên đường bỏ trốn.
Vì đây là hai đối tượng đã từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích.
Công an tỉnh Lâm Đồng nhận thấy việc thực thi công vụ của hai cảnh sát giao thông.
Và một cảnh sát cơ động là đúng thẩm quyền và quy trình.
Việc truy đuổi đến cùng và sự phối hợp nhịp nhàng giữa cảnh sát giao thông huyện Lâm Hà.
Và cảnh sát trật tự huyện Đức Trọng là cần thiết, thể hiện tinh thần truy bắt.